Chiều ngày 15 tháng 5, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết, vụ nghi ngộ độc thực phẩm xảy ra tại tỉnh Vĩnh Phúc đã có 414 người liên quan đến khám điều trị tại cơ sở y tế trong địa bàn tỉnh.
Hiện tại có 336 người bệnh đang được điều trị. Cùng ngày, Cục Quản lý Khám chữa bệnh cũng đã có văn bản gửi Sở Y tế Vĩnh Phúc về việc cấp cứu điều trị kịp thời cho người bị ngộ độc thực phẩm.
Chị NTT là một trong những bệnh nhân nặng đang điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt do ngộ độc sau bữa ăn trưa tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Quân Manager Việt Nam.
Chị T chia sẻ rằng, 2 giờ sau bữa ăn trưa, thực đơn bao gồm gà xào xả ớt, súp lơ xào, dưa chua và canh giá đỗ.
Chị T cùng với khoảng 350 công nhân đang làm việc thì bị đau bụng, buồn nôn.
Chị nhớ lại khung cảnh công ty lúc đó hỗn loạn, nhà vệ sinh chật kín, mọi người nôn cả ra hành lang.
Nhiều người không có chỗ để nghỉ ngơi, phải đến gốc cây nằm ói.
Chị được đưa vào viện cấp cứu trong tình trạng chóng mặt, buồn nôn, bác sĩ truyền dịch thải độc.
Chuyển đến trai thứ hai, chị bỗng phù nề mắt, nôn nhiều, khó thở, phổi co thắt, mặc dù không có tiền sử hen suyễn hay suy hô hấp.
Bác sĩ Trần Văn Thắng, Phó giám đốc Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt, trường phong hồi sức cấp cứu chẩn đoán.
Người bệnh bị sốc phản vệ, điều trị phác đồ chống sốc.
Chị T chia sẻ rằng.
Nghĩ đến cái chết, đó là một trong những cảm giác kinh khủng nhất của tôi.
Nằm kế bên giường chị T là một người phụ nữ 40 tuổi.
Chị cũng cho biết, chị đã cảm thấy buồn nôn kèm đau đầu chóng mặt sau khoảng 2 tiếng sau bữa ăn trưa.
Vài phút sau, chị thấy vùng trắng xóa trước mặt, không còn cảm giác về môi trường xung quanh.
Người phụ nữ nói.
Tỉnh dậy, tôi thấy mình nằm trong phòng cấp cứu nên rất hoảng sợ.
Muốn tâm sự với người thân nhưng chỉ có một mình.
Một bệnh nhân khác 50 tuổi không có triệu chứng buồn nôn hay đau đầu.
Sau khi ăn.
Tuy nhiên, đến sáng ngày 15 tháng 5 cũng có cảm giác co cứng, không thể cử động tay chân.
Đồng nghiệp cũng đã đưa chị đi đến bệnh viện để cấp cứu.
Hiện tình trạng co cứng người đã hết, chị có thể trò chuyện được.
Ngoài ba bệnh nhân này, các trường hợp còn lại đều bị đau bụng, buồn nôn và nôn, đau đầu chóng mặt.
Bước đầu, các bác sĩ chẩn đoán do họ đã bị ngộ độc thực phẩm, điều trị triệu chứng truyền dịch thải độc.
Đến chiều ngày 15 tháng 5, 80 người cũng đã được xuất viện.
Bác sĩ Trần Văn Thắng.
Phó Giám đốc Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt cho biết.
Đây là một trường hợp cấp cứu hàng loạt với số lượng lớn và tương đối khó khăn.
Trong vòng chưa đầy một tiếng, nơi này đã tiếp nhận hơn 200 bệnh nhân.
Bệnh viện đã tập trung mọi nguồn lực để cứu chữa.
Bác sĩ Thắng nói và cho biết thêm, khó khăn nhất là việc phải huy động cả nhân lực không thuộc chuyên ngành y tế.
Làm việc theo chỉ đạo của y bác sĩ để cấp cứu hiệu quả.
Ngoài bệnh viện Lạc Việt, những công nhân khác đang cấp cứu tại bệnh viện tỉnh.
Trung tâm y tế tp Vĩnh Yên và theo dõi tại phòng y tế công ty.
Cũng tại khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Phúc, hiện tại cũng có 3 bệnh nhân nặng đang được điều trị.
Tuy nhiên, sức khỏe đến tối ngày 15 tháng 5 đã ổn định, chưa phát hiện bất thường.
Sở Y tế Vĩnh Phúc sáng ngày 15 tháng 5 cũng đã chuẩn bị 1.000 giường bệnh cho tình huống số người ngộ độc gia tăng.
Đồng thời huy động mọi nguồn lực cấp cứu.
Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế cũng đã đề nghị đình chỉ ngay bếp ăn ở công ty này.
Đồng thời truy xuất nguồn gốc thực phẩm, lấy mẫu bệnh phẩm để tìm nguyên nhân.
Chị NTL, công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Quân Manager Việt Nam, Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc.
Là một trong số những người đã phải nhập viện theo dõi sức khỏe do có biểu hiện ngộ độc sau bữa ăn trưa.
Chị L đang mang bầu, được đến khám tại khoa sản Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt.
Nhớ như in cách đây một tháng, chị đã bị đi ngoài sau bữa ăn trưa tại công ty.
Chị chia sẻ rằng, tháng trước, sau khi ăn bún có trong bữa trưa tại công ty.
Tôi cũng đã bị đi ngoài, buồn nôn, bún có mùi chua như bị thiêu.
Sau khi nữ công nhân này phản ánh, công ty ghi nhận ý kiến và đền bù suất ăn mới.
Đang mang thai ở tuần thứ 23, chị NTN quê ở Tam Dương, Vĩnh Phúc.
Tỏ ra rất hoang mang, lo lắng cho sức khỏe của em bé ở trong bụng.
Sau gần một ngày điều trị, hiện tại chị N cũng đã ổn định về sức khỏe và tinh thần.
Nữ công nhân này cho hay, ca ăn trưa ở công ty chị bắt đầu từ 12.
Hai giờ 30 phút. Sau đó chị về xưởng.
Nghỉ trưa. Khoảng 14 giờ chị N thấy trong người mệt mỏi và nôn dữ dội.
Cùng thời điểm trên, 6 7 người làm cùng dây chuyền với nữ công nhân này cũng có biểu hiện tương tự.
Chị N nhớ lại, lúc đó tôi nôn nhiều, mệt đơ và hoảng sợ, lo cho em bé ở trong bụng.
Khi thấy 6 đến 7 người khác cũng bị giống mình, tôi càng hoảng hốt.
Chị N cho biết, trước 9 giờ hàng ngày, công nhân đều nhận được thông báo về thực đơn qua ứng dụng riêng của công ty.
Bữa trưa hôm xảy ra sự việc bao gồm bốn món: dưa chua, canh chua giá đỗ.
Súp lơ xào và thịt gà xào sả ớt.
Nữ công nhân mong muốn công ty có trách nhiệm hỗ trợ viện phí, tiền lương trong những ngày chị và đồng nghiệp phải nằm viện điều trị.
Chị N mong mỏi, qua sự việc lần này, chúng tôi rất chia sẻ với công ty.
Thực sự, người lao động không cần phải bữa ăn có nhiều món.
Nhưng công ty cần phải quan tâm hơn đến an toàn vệ sinh thực phẩm, tránh vụ việc tương tự có thể xảy ra.
Hoảng hốt khi thấy đồng nghiệp nô nói và la liệt, đó là những chia sẻ của chị DTH, 13 năm làm việc tại công ty.
Quê ở Tam Dương, Vĩnh Phúc cho biết, đây là lần đầu tiên chứng kiến cảnh hàng trăm công nhân cùng bị ngộ độc thực phẩm.
Chị chia sẻ rằng, sau bữa ăn trưa khoảng 2 tiếng, tôi bắt đầu cảm thấy đau đầu, người ớn lạnh.
Ban đầu tôi nghĩ do trong xưởng bật quạt lạnh.
Một lúc sau, tôi cảm thấy buồn nôn và thấy rất nhiều người trong xưởng cũng có biểu hiện giống như mình.
Sau khi sự cố xảy ra, ban lãnh đạo công ty đã huy động xe ô tô đưa chúng tôi đến bệnh viện để cấp cứu.
Cùng lúc có nhiều người bị như vậy.
Chị Hát cảm thấy rất hoảng hốt.
Theo lời của chị Hát, tiêu chuẩn suất ăn trưa tại công nhân công ty là 20.000 đồng một người một bữa.
Thực đơn thay đổi theo ngày, không ngày nào giống ngày nào.
Suất ăn như vậy ở xưởng chúng tôi thấy đảm bảo.
Đại diện công ty cho biết, đơn vị cũng đã phối hợp với các bệnh viện đang điều trị cho công nhân của công ty để xử lý vấn đề viện phí.
Cho tới khi công nhân được xuất viện, công ty sẽ chi trả các chi phí điều trị liên quan trực tiếp đến bệnh viện.
Cục Quản lý khám chữa bệnh cũng đã có văn bản gửi Sở Y tế về việc cấp cứu.
Điều trị kịp thời cho người bị ngộ độc thực phẩm.
Cụ thể, đề nghị giám đốc Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục tập trung huy động các thầy thuốc giỏi.
Đảm bảo đủ thuốc, phương tiện cấp cứu, cứu chữa kịp thời cho người bệnh.
Triển khai thực hiện đầy đủ, nghiêm túc nội dung công việc liên quan trong công điện số 44 cdttg.
Ngày 3 tháng 5 năm 2024 của Thủ tướng Chính phủ về việc ngăn ngừa xử lý ngộ độc thực phẩm.
Giám đốc Sở Y tế báo cáo kịp thời về Cục Quản lý khám chữa bệnh diễn biến tình hình.
Tình trạng người bệnh đang được điều trị để tổng hợp báo cáo lãnh đạo Bộ Y tế có chỉ đạo.
Hỗ trợ xử lý khi cần thiết. Theo dõi chặt chẽ người bệnh nặng có nguy cơ tăng nặng.
Sẵn sàng hội trần tuyến trên khi cần thiết. Đồng thời cũng cần phải quan tâm đến sức khỏe.
Động viên người bệnh và gia đình. Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế Vĩnh Phúc tăng cường kiểm tra.
Giám sát, hướng dẫn các bếp ăn tập thể, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống đảm bảo vệ sinh.
Điều kiện an toàn thực phẩm, thực hiện nghiêm việc quản lý nguồn gốc nguyên liệu thực phẩm.
Kiểm thực ba bước, lưu mẫu thực phẩm và vệ sinh trong khâu chế biến.
Trước đó, như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, vào chiều ngày 14 tháng 5, Bệnh viện Hữu nghị.
Lạc Việt, tỉnh Vĩnh Phúc đã tiếp nhận rất nhiều công nhân có biểu hiện bị ngộ độc thực phẩm. Ước.
Tính trong chiều ngày 14 tháng 5 có khoảng 200 người bệnh. Ngoài ra còn có rất nhiều công nhân khác được xây.
Cứu thương đưa đến tại bệnh viện đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc. Các công nhân trên đều thuộc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn Sinh Quân Manager Việt Nam có trụ sở tại phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Tỉnh Vĩnh Phúc. Khoảng 16 h 30, một công nhân tại công ty Sinh Quân Ebenezer Việt Nam cho biết.
Rất nhiều người cũng có biểu hiện chóng mặt và buồn nôn tại công ty. Bữa trưa ở công ty này diễn.
Ra vào lúc 12 h 30 bao gồm các món súp lơ xào, dưa chua.
Thịt xào và canh rau giá. Sau bữa ăn khoảng 1 đến 2 tiếng, có rất nhiều công nhân cảm thấy có.
Biểu hiện bất thường và nôn ói, mệt mỏi. Cụ thể, đề nghị Giám đốc Sở Y tế Vĩnh Phúc tiếp tục tập.
Trung huy động các thầy thuốc giỏi, đảm bảo đủ thuốc, phương tiện cấp cứu, xử trí cứu chữa kịp.
Thời cho người bệnh. Theo dõi chặt chẽ người bệnh nặng có nguy cơ tăng nặng, sẵn sàng hội trần tuyến.
Trên khi cần thiết, đồng thời quan tâm chăm sóc sức khỏe, động viên người bệnh và gia đình.
Trước đó vào khoảng 15 h 30 phút ngày 15 tháng 4, sau khi ăn trưa, các công nhân tại công ty.
Nhiệm hữu hạn Sinh Quân Ebenezer Việt Nam có những triệu chứng bất thường với sức khỏe như nôn.
Đau bụng và đau đầu. Các công nhân sau đó đã được đưa đi cấp cứu tại các cơ sở y tế trên địa.
Bàn thành phố Vĩnh Yên. Các công nhân cho biết bữa trưa bao gồm có những món thịt gà xào xả ớt, rau súp.
Lơ xào, sữa chua, canh gió giá. Công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Quân Ebenezer Việt Nam là.
Công ty 100% vốn đầu tư của Hàn Quốc, chuyên sản xuất các mặt hàng may mặc xuất khẩu.